Bão Kompasu đang di chuyển nhanh hướng vào Biển Đông với tốc độ 20 25 km một giờ.
Trong khi đó, đợt gió mùa đông bắc đầu tiên trong mùa đông năm nay đang tràn xuống nước ta, khiến miền Bắc trở lạnh và rét.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão Kompasu ở khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Luzon, Philippines 250 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Kompasu di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông và mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 700 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, 75 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Kompasu di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão Kompasu di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Đến 7 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tương đương 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng nay 11 tháng 10, ở khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, đêm tăng lên cấp 10, 11, giật cấp 13, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi.
ro thiên tai trên vùng biển khu vực Bắc Biển Đông là cấp 3.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, bão Kompasu di chuyển nhanh chóng theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, cường độ bão có xu hướng giảm.
Gió mùa đông bắc tràn về, miền Bắc trở lạnh, rét.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay ngày 11 tháng 10, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết vùng núi phía Bắc Bắc Bộ.
Dự báo chiều và đêm nay 11 tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và vùng Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rìa phía bắc giải hội tụ nhiệt đới nên ngày hôm nay 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở khu vực Nghệ An đến Quảng Bình có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Ngày và đêm nay 11 tháng 10 ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, riêng phía Bắc có lúc cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển là cấp 2.